Nám da là hiện tượng rối loạn sắc tố da do hắc tố melanin phát triển quá mức ở đáy và lớp trung bì.
Gây ra hiện tượng hội tụ không đều màu, từ đó hình thành các đốm nâu.
Lâu dần những đốm nâu lan rộng khiến cả vùng da trở nên sậm màu, rất mất thẩm mỹ.
Bất kể nám da do đâu thì mối quan tâm chung của chị em phụ nữ đó là bị nám da có chưa dứt điểm được không?
Để giải đáp câu hỏi này, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ.
Bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai. Thực ra là trong cơ thể chúng ta và đặc biệt là trên cái bề mặt da của chúng ta.
Luôn luôn có hạt sắc tố melanin ở dưới lớp màng đáy cơ thể thì nó sẽ việc nhiệm vụ của nó sẽ là giúp cho chúng ta có cái màu da đặc trưng. Ví dụ người da trắng thì là có nền da trắng, phân biệt giữa các chủng tộc, da trắng, da vàng hoặc là da đen hoặc là da màu. Đấy. Thế thì khi mà vì một yếu tố nào đấy làm cho cái lượng sắc tố melanin ở trên da chúng ta bị tăng lên, quá sản lên, dẫn đến hình thành nám da.
Cho nên khi mà chúng ta bảo hỏi là câu là nám da có khỏi được không, thì nói thật là câu hỏi này không hề dễ tí nào.
Khi chúng ta đến lứa tuổi 20 và đặc biệt là khi chúng ta mang thai hoặc sinh thời kỳ sinh đẻ.
Đồng nghĩa việc là chúng ta bị nội tiết tố chúng ta thay đổi, cộng với cả những tác nhân yếu tố từ bên ngoài.
Nó dẫn đến là da chúng ta bị tổn thương thì có thể hình thành nám.
Và khi da chúng ta đã có những hạt sắc tố tăng lên.
Như vậy rồi thì cái việc điều trị nó không còn là dễ nữa.
Chúng ta gần như các nơi mà người ta quảng cáo là khỏi hoặc dứt điểm 100% nám.
Thì bác sĩ cũng khẳng định là không có chuyện đấy.
Chúng ta có thể chung sống hòa bình và chúng ta sử dụng những cái biện pháp bôi thoa hàng ngày.
Và cũng có thể uống hàng ngày nữa để kiểm soát cái lượng sắc tố nó lên trên bề mặt.
Và chúng ta luôn luôn phải bảo vệ da dưới nắng mặt trời.
Thì khi mà chúng ta có bảo vệ tốt, chúng ta có phương pháp bôi thoa tốt.
chúng ta có những lượng sắc tố tăng lên
Trình cho da phù hợp, chăm sóc và điều trị cho da phù hợp.
Và luôn luôn bảo vệ da chúng ta thì có thể chúng ta giảm được cái việc hình thành nám.
Có thể lên đến 90%. Đấy, chứ còn bảo dứt điểm 100% thì nó thật là không có.
Để điều trị nám da, trước hết các bác sĩ sẽ tìm ra nguyên nhân gây bệnh.
Tùy thuộc vào từng trường hợp, từng cơ địa, nguyên nhân, bác sĩ sẽ đưa ra phương pháp điều trị phù hợp.
Thực tế trên lâm sàng thì mình không dùng một biện pháp đơn độc nào trong điều trị nám.
Mà mình cần phải tối ưu.
chúng ta cần phải tối ưu hóa tức là chúng ta kết hợp đa phương pháp
Ví dụ như chúng ta sử dụng luôn luôn phải có thói quen sử dụng kem chống nắng.
Để ngăn ngừa cái hiện tượng là tia UV nó liên quan tia tử ngoại hoặc là cái ánh sáng xanh.
Tức là ánh sáng từ đèn hoặc ánh sáng từ điện thoại, từ tivi nó cũng tác động và làm cho da chúng ta hình thành nám.
Cho nên chúng ta luôn luôn cần phải có ý thức là luôn phải sử dụng kem chống nắng hàng ngày.
Thời điểm sử dụng là sử dụng bắt đầu từ buổi sáng.
Khi chúng ta bắt đầu bước ra hoạt động ngoài trời cho đến tầm khoảng buổi chiều tối.
Và nên là có thói quen là dùng khoảng ngày, cố gắng bôi khoảng bôi thoa trên da khoảng 2 đến 3 lần.
Thì da chúng ta sẽ có cái lớp màng bảo vệ.
Thứ hai nữa, chúng ta nên sử dụng những sản phẩm chăm sóc da phù hợp với tình trạng da hiện tại của chúng ta.
Với những người da mụn hoặc những người da khô, chúng ta đều có những cái sản phẩm riêng biệt.
Và đặc biệt là với tình trạng mà da đang bị nám.
Thì chúng ta cũng có những sản phẩm nó đánh vào.
Nó gọi là nó đánh trực tiếp vào cái sắc tố đấy, sắc tố melanin.
Để làm sao cho cái sắc tố nó bị giảm thiểu đi.
Thì khi chúng ta sử dụng những sản phẩm mà được bác sĩ kê toa.
Thì nó cũng sẽ hỗ trợ chúng ta giảm hiện tượng nám.
Và tiếp theo chúng ta có thể sử dụng một số biện pháp.
Ví dụ như là mesotherapy, tức là tiêm vi điểm trên da.
Hoặc là peel da, hoặc là dùng laser, laser ánh sáng trị liệu.
Bây giờ có một số loại laser ánh sáng công nghệ cao dùng rất là tốt với tình trạng là da bị sắc tố.
Điều trị nám da chỉ mới bắt đầu xuất hiện, chưa nghiêm trọng.
Kết hợp chăm sóc và bảo vệ làn da sẽ giúp cải thiện tình trạng này nhanh chóng.
Nếu không kịp thời ngăn chặn, các vết nám có điều kiện lan rộng.
Việc điều trị sẽ mất thời gian, tốn kém.
Theo bác sĩ Oanh, dù bạn dùng bất kỳ phương pháp nào, điều quan trọng nhất vẫn là tránh nắng.
Thế thì một điều mà chúng ta cần phải lưu ý.
Mà bác sĩ Oanh muốn mọi người nhấn mạnh.
Đấy là chúng ta dùng bất kể biện pháp nào cho da.
Thì chúng ta cũng cần phải tránh nắng.
Che chắn bảo vệ da hàng ngày thường xuyên.
Kể cả chúng ta đi du lịch hoặc chúng ta làm việc ngoài trời thì.
Khi đấy thì da chúng ta mới được gọi là có một cái lớp màng bảo vệ tốt.
Che chắn tốt.
Bởi vì khi chúng ta càng sử dụng nhiều sản phẩm chăm sóc.
Hoặc là sản phẩm điều trị.
Và càng sử dụng các cái biện pháp điều trị mạnh.
Ví dụ như là peel da hoặc là laser.
Thì mặc dù là điều trị đấy.
Nhưng nó cũng vô tình chúng ta nó sẽ làm tổn thương da ở thời điểm ban đầu.
Cho nên chúng ta cần phải tránh nắng.
Và dùng kem chống nắng hàng ngày.